Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, thời điểm mưa to nhất đã qua, trong ngày hôm nay rãnh mây rông tiếp tục được khối khí lạnh yếu.
Đẩy dịch xuống phía Nam, qua khu vực phía Bắc của Trung Bộ. Vì thế miền Bắc chỉ có mưa ở một vài nơi trong buổi sáng.
Đến chiều nhiều nơi có nắng nhẹ, nhiệt độ vì thế tăng nhanh lên ngưỡng từ 29 đến 32 độ.
Trong buổi chiều cục bộ có nơi cao hơn.
Đối với các tỉnh thành miền Trung, dự báo trong ngày hôm nay cùng với sự tồn tại của rãnh mây rông.
Nằm vắt ngang qua khu vực Bắc Trung Bộ, từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế đồng loạt có mưa rào và dông.
Thậm chí đến chiều mưa còn lan xuống cả khu vực phía Nam tới các tỉnh thành Đà Nẵng, Quảng Nam và Quảng Ngãi.
Do có mưa nên nhiệt độ trong ngày hôm nay ở khu vực Thanh Hóa đến Hà Tĩnh chỉ phổ biến từ 28 đến 31 độ.
Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế nhiệt độ từ 31 đến 33 độ.
Đà Nẵng, Quảng Nam và Quảng Ngãi có mưa về chiều nên nhiệt độ cao hơn, phổ biến từ 33 đến 34 độ.
Trong khi đó, phần còn lại của miền Trung là các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận.
Hôm nay trời vẫn có nắng cả ngày, nhiệt độ ổn định ở mức 33 ba mươi năm độ.
Đến chiều tối ở đây sẽ có mưa rào và dông, trong cơn dông người dân cũng cần đề phòng xuất hiện dông sét và gió giật mạnh.
Trong ngày hôm nay, rìa phía bắc của rãnh áp thấp sẽ gây mưa rào và rông rải rác cho khu vực Nam Bộ.
Trong đó các tỉnh miền Tây sẽ là những vùng có mưa trước, sau đó đến chiều tối mưa sẽ lan rộng hơn.
Và xuất hiện ở các tỉnh thành miền Đông.
Mưa đến sớm khiến cho nhiệt độ trong chiều nay ở các tỉnh miền Tây không cao, hầu hết dao động ở mức 33 đến 36 độ, có nơi thấp hơn.
Còn đối với các tỉnh ở miền Đông, nhiệt độ cao hơn, giao động từ 34 đến 37 độ.
Trong khi đó, khu vực Tây Nguyên thì hôm nay vẫn có mưa ở một vài nơi về chiều tối, còn ban ngày thì trời vẫn có nắng.
Nhiệt độ trưa chiều phổ biến từ 32 đến 35 độ.
Trên biển, hôm nay ở khu vực Vịnh Bắc Bộ và Bắc Biển Đông sẽ có gió Đông Bắc.
Cường độ ở mức cấp 3 đến cấp 4.
Riêng khu vực Đông Bắc của Bắc Biển Đông có gió mạnh hơn ở mức cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7 gây biển động.
Cùng với đó là mưa rào và rông làm tầm nhìn xa giảm thấp.
Trong khi đó ở khu vực giữa và Nam Biển Đông trong đêm nay và ngày mai đều chỉ có mưa ở một vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió thổi nhẹ dưới cấp 3.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.